Công an thành phố Hải Phòng vừa triệt phá đường dây chuyên mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng lớn.
Bắt giữ 3 đối tượng chủ chốt, thu giữ hơn 5.000 hóa đơn, nhiều con dấu sổ tiết kiệm, máy vi tính và tang vật liên quan.
Qua hòm thư tố giác tội phạm, Phòng An ninh điều tra Công an thành phố Hải Phòng đã phát hiện một đường dây.
Chuyên mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng số lượng lớn.
Sau thời gian xác lập chuyên án đấu tranh, phối hợp cùng các phòng nghiệp vụ.
Lực lượng công an đã bắt giữ Ngô Thị Quyên, sinh năm 1983, ở số 7/4/189 Đông Khê.
Quận Ngô Quyền, Hải Phòng là đối tượng cầm đầu, cùng với Trần Thị Hoa ở quận Ngô Quyền.
Đỗ Thị Thủy ở huyện Kiến Thu là những đối tượng được Quyên thuê làm kế toán và đứng tên hai công ty.
Ngô Văn Hà, em trai của Quyên, ở quận Hải An, Hải Phòng.
Là đối tượng giúp sức trong việc chuyển tiền ngân hàng.
Tiến hành khám xét nơi ở của Quyên, cơ quan điều tra thu giữ 3 bộ dấu các công ty.
Số hóa đơn, hai máy tính, hai sổ tiết kiệm của Quyên và chồng là Nguyễn Quang Hòa với số tiền 2,7 tỷ đồng.
Theo điều tra của cơ quan công an, năm 2010, Quyên thuê người đứng tên làm giám đốc.
Thành lập 5 công ty và mua lại hóa đơn, con dấu của một số công ty trên.
Quyên thành lập các công ty không hoạt động kinh doanh mà chỉ.
Để mua bán hóa đơn giá trị gia tăng kiếm lời.
Quyên và đồng bọn đã mua bán 6.871 tờ hóa đơn giá trị gia tăng.
Với doanh số gần 1.600 tỷ đồng, gây thất thoát hơn 160 tỷ tiền thuế VAT của nhà nước.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hải Phòng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.